Hơn một tháng nay trên quốc lộ 1 thuộc địa bàn hai huyện Quảng Ninh, Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Cơ quan chức năng đã tiến hành cắm biển báo cấm các ô tô có trọng tải trên 10 tấn.
Và xe khách từ 30 chỗ trở lên đi vào khu vực trung tâm.
Việc phân luồng giao thông trên đã khiến cho dư luận quan tâm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Quốc lộ 1 đi qua tỉnh Quảng Bình đã được đầu tư nâng cấp và mở rộng với quy mô 4 làn xe.
Đưa vào sử dụng từ năm hai nghìn.
Riêng đoạn qua hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy thì chỉ tạm lại mặt đường và giữ nguyên hai làn xe.
Nhưng xây dựng thêm tuyến đường tránh song song nhằm giảm lưu lượng phương tiện trên quốc lộ 1.
Tuy nhiên, các loại xe trọng tải lớn lưu thông Bắc Nam vẫn chủ yếu đi vào tuyến cũ.
Khiến tình trạng mất an toàn giao thông diễn ra tại khu vực trung tâm và các khu dân cư. Đến lúc mà tan tầm học sinh bãi giờ mà học sinh bãi thì tất cả phụ huynh đến rất rất rất đông, cho nên khi mà xe cỡ lớn đi qua đấy là cũng có nhiều.
Tuy nhiên, việc phân luồng giao thông.
Trên đã ảnh hưởng đến nguồn thu của các hộ kinh doanh xăng dầu, hàng quán trên đoạn tuyến này khiến họ phản đối.

khiến tình trạng mất an toàn giao thông diễn ra tại khu vực trung tâm và các khu dân cư

tuy nhiên việc phân luồng giao thông trên đã ảnh hưởng đến nguồn thu của các hộ kinh doanh xăng dầu hàng quán trên đoạn tuyến này khiến họ phản đối